Cũng trong sáng nay, tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã có buổi hội đàm với Bộ trưởng cao cấp.
Kiêm Bộ trưởng Điều phối An ninh Quốc gia Singapore Tiêu Chí Hiền. Cùng dự có Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đại sứ Singapore tại Việt Nam Jaya Ratnam và đại diện lãnh đạo các đơn vị nghiệp vụ thuộc hai bộ.
Chuyến thăm này có ý nghĩa quan trọng trong bối cảnh hai nước Việt Nam và Singapore kỷ niệm 50 năm thiết lập quan hệ ngoại giao và 10 năm quan hệ đối tác chiến lược.
Tại buổi hội đàm, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, thời gian qua, quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam với các cơ quan thực thi pháp luật Singapore.
Tiếp tục được duy trì và phát triển trên nhiều lĩnh vực như trao đổi đoàn các cấp, đấu tranh phòng chống các loại tội phạm, phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Chuyển đổi số và xây dựng trung tâm dữ liệu quốc gia về dân cư.
Đáng chú ý, trong lĩnh vực an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, hai bên đã tích cực phối hợp.
Triển khai có hiệu quả các hội nghị bộ trưởng ASEAN về an ninh mạng, xây dựng, hoàn thành các văn bản quy phạm pháp luật trong lĩnh vực an ninh mạng.
Đàm phán ký kết bản ghi nhớ về hợp tác an ninh mạng, phòng chống tội phạm mạng và bảo vệ dữ liệu cá nhân giữa Bộ Công an Việt Nam.
Và Bộ Truyền thông và Thông tin Singapore ký ngày 17 tháng 10 năm 2022 tại Hà Nội.
Để thúc đẩy mối quan hệ hợp tác giữa hai bên đi vào chiều sâu, hiệu quả hơn nữa, Bộ trưởng Tô Lâm và Bộ trưởng Tiêu Chí Hiền thống nhất.
Hai bên tiếp tục nghiên cứu xây dựng, đàm phán, tiến tới ký kết các văn bản pháp lý về dẫn độ, chuyển giao người bị kết án phạt tù.
Tương trợ tư pháp về hình sự, hợp tác trong lĩnh vực chuyển đổi số và xây dựng trung tâm dữ liệu quốc gia về dân cư giữa Bộ Công an Việt Nam và Văn phòng Thủ tướng Singapore.
Đồng thời, hai bên cũng đã thống nhất trao đổi đoàn công tác trên các lĩnh vực an ninh mạng, phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Quản lý hành chính, căn cước công dân, an ninh phi truyền thống. Qua đó nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho công tác đấu tranh phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Đặc biệt là duy trì hòa bình, ổn định và hợp tác ở khu vực, giải quyết tranh chấp bằng biện pháp hòa bình và trên cơ sở luật pháp quốc tế.
Tăng cường đoàn kết, thống nhất, xây dựng một ASEAN tự cường, thịnh vượng và phát huy vai trò trung tâm, nhất là trong các vấn đề khu vực.